Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin ngày hôm nay và ngay sau đây sẽ là thông tin chi tiết.
Mặc dù chưa được cấp phép khai thác, nhưng Nguyễn Văn Vấn đã cố ý lợi dụng việc được Ủy ban nhân dân tỉnh Lai Châu cấp phép thăm dò, tổ chức khai thác đá trái phép tại mỏ đá Nậm Khao.
Sáng ngày 7 tháng 1, Công an tỉnh Lai Châu khởi tố bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Vấn, trú tại xóm 7 Mang Hạ, xã Yên Nam, thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Tạm trú khu 10, thị trấn Mường Tè, huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Thái Vấn về tội vi phạm quy định khai thác tài nguyên.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lai Châu xác định năm 2014, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Thái Vấn được Ủy ban nhân dân tỉnh Lai Châu cấp phép thăm dò khoáng sản mỏ đá Nậm Khao ở xã Nậm Khao, Phó Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lai Châu. Căn cứ quyết định khởi tố vụ án hình sự số 03 QĐ-CSKT ngày 5 tháng 1 năm 2023 của Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lai Châu. huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu. Căn cứ kết quả điều tra vụ.
Với thời hạn thăm dò là 9 tháng, từ tháng 4 năm 2014 đến tháng 1 năm 2015.
Mặc dù biết chưa được cấp phép khai thác, nhưng Nguyễn Văn Vấn đã cố ý lợi dụng việc được Ủy ban Nhân dân tỉnh Lai Châu cấp phép thăm dò để thuê nhân công, mua sắm dây chuyền thiết bị, máy móc, tổ chức khai thác đá trái phép tại mỏ đá Nậm Khao, xã Nậm Khao, huyện Mường Tè và xuất bán cho các tổ chức doanh nghiệp thi công một số công trình trên địa bàn huyện Mường Tè.
Tính riêng từ tháng 12 năm 2017 đến.
Tháng 6 năm 2020, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Thái Vấn đã xuất bán trái phép trên 27.000 mét khối đá các loại với giá trị hơn 6,3 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lai Châu đang tiếp tục điều tra, mở rộng vụ án, xử lý theo quy định của pháp luật.
Một diễn biến mới trong vụ buôn lậu gần 200 triệu lít xăng dầu từ Singapore về Việt Nam.
Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại tp hcm đã ban hành kháng nghị.
Đối với bản án sơ thẩm, trong đó đề nghị tăng án với 28 trên 74 bị cáo trong đường dây này.
Lý do kháng nghị tăng nặng mức phạt là bởi hành vi buôn lậu xăng dầu của các bị cáo đặc biệt nguy hiểm cho xã hội.
Bởi đây là mặt hàng kinh doanh có điều kiện, không chỉ làm thất thu ngân sách nhà nước mà còn gây ảnh hưởng đến an ninh quốc gia, rối loạn thị trường.
Chính vì vậy, các bị cáo bị xét xử với khung hình phạt đặc biệt nghiêm trọng.
Tuy nhiên, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai lại áp dụng hình phạt dưới khung.
Và cả hình phạt tiền.
Kiểm tra hành chính một khách sạn cho thuê lưu trú, đội cảnh sát kinh tế công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Phối hợp với công an phường Hòa Khánh Bắc phát hiện hai thanh niên có tàng trữ số lượng lớn thuốc lá điện tử không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Kiểm tra phòng 305 của một khách sạn trên đường Nguyễn Lương Bằng.
Công an phát hiện Trương Quốc Bảo và Nguyễn Văn Tuấn cùng chú Quảng Nam đang cất giấu số lượng lớn là thuốc lá điện tử.
Kiểm tra, kiểm đếm cụ thể, thống kê có 2.495 sản phẩm thuốc lá điện tử với đầy đủ màu sắc, chủng loại, mùi vị.
Qua làm việc, Bảo và Tuấn thừa nhận số thuốc lá điện tử trên không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ mà được mua qua mạng xã hội ở các tỉnh phía Bắc.
Nhằm bán lại cho các đầu mối ở Đà Nẵng và Quảng Nam có nhu cầu.

công an phát hiện trung quốc bảo và nguyễn văn tuấn cùng chú quảng nam có nhu cầu
Tập đoàn Dầu khí Việt Nam và các doanh nghiệp, thương nhân đầu mối kinh doanh xăng dầu yêu cầu đảm bảo nguồn cung xăng dầu cho thị trường trong bối cảnh công ty lọc hóa dầu Nghi Sơn đang tạm dừng một phân xưởng để khắc phục sự cố kỹ thuật.
Liên quan đến việc khắc phục sự cố tại công ty lọc hóa dầu Nghi Sơn, đại diện Tập đoàn Dầu khí Việt Nam cho biết, việc sửa chữa này dự kiến khoảng một tháng nữa sẽ hoàn thành và sản xuất trở lại. Còn thời điểm này vẫn đảm bảo cung cấp đủ lượng xăng dầu cho thị trường.
Năm nay, dự kiến lượng xăng dầu tiêu thụ trong giai đoạn trước và sau dịp Tết Nguyên đán sẽ tăng khoảng 10%, nhưng các doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu đều đảm bảo đủ lượng hàng cung cấp cho thị trường.
Thưa quý vị, mua bán trao đổi hàng hóa là hình thức thường thấy trong công việc kinh doanh.
Trong hợp đồng mua bán và thông tin đăng ký kinh doanh trên hệ thống của bên bán là Công ty Cổ phần Thương mại ô tô Hà Nội.
Đều ghi rõ địa chỉ tại số nhà 21 ngõ 286 đường Giáp Bát, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Tuy nhiên, đại diện bên mua nhiều lần đến đây để giải quyết vụ việc, nhưng cửa luôn đóng như thế này.
Đại diện bên mua chỉ biết ngậm ngùi ra về. Trong vụ việc này, luật sư đánh giá.
Cái việc này vẫn chưa thực hiện, vẫn chưa bàn giao, vẫn chưa lắp đặt.
Thì có thể là phía bên bán đã vi phạm, do đó là phía của bên bán phải chịu trách nhiệm về vấn đề này.
Có quyền kiện ra tòa án để mà giải quyết và yêu cầu bồi thường thiệt hại đối với cái việc mà chậm trễ giao hàng như thế này.
Trong đơn phản ánh, ngoài việc bên bán không thực hiện theo điều khoản trong hợp đồng.
Phía bên mua còn cho rằng thiết bị được bán ở đây.
Là máy chạm trộn bê tông của công ty cổ phần thương mại ô tô Hà Nội đang có tranh chấp với bên thứ ba.
Trong trường hợp mà giả sử như là cái tài sản này không thuộc của bên bán.
Mà bên bán đưa ra các tài liệu, các hồ sơ hoặc là trong hợp đồng thể hiện rõ là đây là tài sản của bên bán.
Nhưng mà thực chất là của một bên thứ ba khác.
Thì cũng có cơ sở để xem xét xử lý trách nhiệm hình sự về cái hành vi mà lừa đảo chiếm đoạt tài sản nếu có.
Theo luật sư, đối với hợp đồng mua bán dân sự.
Nếu một trong hai bên không thực hiện theo hợp đồng với lý do khách quan hay chủ quan.
Cần sớm giải quyết sự việc, tránh xảy ra kiện tụng.
Và đặc biệt không để bị ảnh hưởng đến uy tín, danh dự và thương hiệu của chính doanh nghiệp, công ty đó.
Bên cạnh đó, khi bên yếu thế làm đơn khiếu nại, xử lý vụ việc.
Thì chính quyền địa phương, cơ quan chức năng có liên quan.
Cần sớm giải quyết kịp thời nhằm tránh gây ra những thiệt hại và những rắc rối đáng tiếc.
Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất vừa đưa ra giải pháp tra cứu thông tin chuyến bay.
Trên các màn hình điện tử FIDS tại nhà ga quốc nội và bản đồ phương tiện giao thông công cộng.
Nhằm hỗ trợ hành khách đi lại thuận tiện.
Hiện nay, thông tin các chuyến bay đi đến quốc nội tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Đều được hiển thị trên các màn hình điện tử tại các khu vực gồm sảnh đi đến.
Các quầy làm thủ tục hàng không, khu vực sau khi kiểm tra an ninh.
Khu vực cách ly, cửa khởi hành, băng truyền nhận hành lý và.
Điều này gây bất tiện cho hành khách tại khu vực làm thủ tục sảnh A và B.
Do không biết giờ mở cửa quầy làm thủ tục.
Đồng thời làm tắc nghẽn tại khu vực ga đến do hành khách phải tìm thông tin băng truyền hành lý.
Tại các vị trí đặt màn hình FIDS để khắc phục những hạn chế và mang lại thuận tiện cho hành khách.
Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất đã triển khai giải pháp tra cứu thông tin chuyến bay FIDS quốc nội.
Và bản đồ phương tiện giao thông công cộng tại địa chỉ tia vietnamairport vn.
Và mã QR code.
Với khoảng 80 gian hàng cung cấp các dịch vụ thiết yếu, bán hàng đồng giá, hàng bình ổn giá và giảm giá và ưu đãi.
Chợ Tết Công đoàn năm 2023 do Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam phối hợp với Liên đoàn Lao động tp Đà Nẵng.
Tổ chức diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 6 đến ngày 8 tháng 1, là một trong các hoạt động thiết thực.
Chăm lo Tết cho đoàn viên, người lao động trên địa bàn dịp Xuân Quý Mão.
Tại chương trình khai mạc, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã trao tặng đoàn viên, người lao động thành phố Đà Nẵng.
Phiếu mua hàng tổng trị giá 750 triệu đồng.
Liên đoàn Lao động thành phố Đà Nẵng trao tặng 30.000 phiếu mua hàng, tổng trị giá 3 tỷ đồng.
Cho đoàn viên mua sắm tại chợ Tết Công đoàn.
Vui, phấn khởi là tâm trạng của chị Hương cũng như rất nhiều người lao động khi sử dụng những tấm phiếu quà tặng.
Để mua sắm những vật dụng cần thiết nhất cho một cái Tết đang đến rất gần.

cho đoàn viên mua hàng tổng trị giá ba trăm năm mươi triệu đồng cho đoàn viên mua hàng tổng trị giá ba trăm năm mươi triệu đồng
Trong dịp Tết Quý Mão năm 2023 này, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam sẽ tổ chức.
Chương trình chợ Tết Công đoàn tại 22 địa phương và công đoàn ngành.
Ngoài ý nghĩa hỗ trợ người lao động trong việc mua sắm, chương trình cũng là hoạt động thiết thực.
Để đưa các sản phẩm, hàng hóa, dịch vụ chất lượng của doanh nghiệp đơn vị trong nước.
Đến đông đảo đoàn viên, người lao động theo tinh thần người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam trong tình hình mới.
Những cái đối tác mà tham gia phiên chợ này là những đối tác đã ký hợp tác với Tổng Liên đoàn.
Và Liên đoàn thành phố cam kết về giảm giá bán cho người lao động.
Để cho người lao động có thể tiếp xúc với cái nguồn hàng rõ nguồn gốc và đảm bảo sức khỏe cho người lao động.
Từ nay cho đến Tết Nguyên Đán, ngoài phiên chợ công đoàn, nhiều hoạt động chăm lo đời sống đoàn viên.
Người lao động sẽ được triển khai như chuyến xe công đoàn, thăm hỏi tặng quà những lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng theo dõi các tin tức kinh tế đáng chú ý khác đến từ trường quay phía Nam. Hải Triều kính chào quý vị các bạn đang đến với Kinh tế Phương Nam.
Theo các đơn vị khảo sát thị trường, năm 2023, phân khúc bất động sản công nghiệp vẫn là điểm sáng khi được hỗ trợ bởi nhiều yếu tố như kinh tế ổn định, tăng trưởng GDP hàng năm mức cao, nguồn vốn FDI ổn định.
Ngoài ra, những chính sách mới sẽ đem đến nhiều thay đổi lớn với thị trường trong năm 2023.
Thương hiệu sản phẩm của doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh có kết quả xuất sắc trong việc xây dựng và phát triển thương hiệu, sản phẩm dịch vụ đã đạt giải thưởng Thương hiệu vàng Thành phố Hồ Chí Minh lần 3 năm 2000.
Thương hiệu sản phẩm của doanh nghiệp có hoạt động kinh doanh nổi bật và có nhiều nỗ lực trong xây dựng và phát triển thương hiệu, quy tụ hơn 36.000 lao động với doanh thu đạt khoảng hơn 333.000 tỷ đồng, cùng nhiều đóng góp trong hoạt động an sinh xã hội của thành phố.
Trong đó có 25 thương hiệu sản phẩm của doanh nghiệp đạt giải thưởng thương hiệu vàng Thành phố Hồ Chí Minh từ năm 2020, tiếp tục đạt giải thưởng thương hiệu vàng Thành phố Hồ Chí Minh lần 3.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi kỳ vọng các doanh nghiệp được vinh danh lần này sẽ tiếp tục phát huy giá trị thương hiệu để bay xa hơn nữa, giúp thành phố Hồ Chí Minh nâng tầm thương hiệu trên trường quốc tế, tiếp tục thực hiện duy trì các mục tiêu cốt lõi của chương trình, xây dựng niềm tự hào cho người dân thành phố Hồ Chí Minh về sản phẩm dịch vụ của địa phương, nâng cao vị thế đầu tàu kinh tế cả nước của thành phố. Tại thành phố.